Cơn bão số 5 vừa qua đã gây thiệt hại nặng cho nhiều tỉnh thành khu vực miền Trung.
Trong đó có huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Nhằm giúp địa phương này khắc phục hậu quả do bão, hôm qua ngày 3 tháng 10.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân huyện đã tổ chức lễ tiếp nhận kinh phí.
Do thành phố Đà Nẵng hỗ trợ với số tiền 12 tỷ đồng.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã trao số tiền 12 tỷ đồng cho huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Để khắc phục thiệt hại do mưa bão số 5 gây ra.
Cũng tại buổi lễ, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã trao 200 mũ bảo hiểm.
Khẩu trang, 200 máy tính Casio, 10.000 cuốn vở, 400 bộ sách giáo khoa.
Cây bút và tiền mặt với tổng giá trị hơn 200 triệu đồng cho huyện Tây Giang.
Với số tiền này, hy vọng nhân dân huyện Tây Giang sớm vượt qua khó khăn.
Đặc biệt là sớm khắc phục được các cây cầu treo dân sinh do bị nước lũ cuốn trôi.
Nhân dịp này, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam chi nhánh Quảng Nam.
Cũng hỗ trợ cho huyện Tây Giang số tiền 2 tỷ đồng, huyện Đông Giang số tiền 1 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả thiên tai do cơn bão số 5.